Đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và trở về.
Vào chiều ngày hôm nay, trực tiếp các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, đại diện các ban bộ ngành đã đón khen thưởng.
Động viên đoàn công tác ngay tại sân bay Nội Bài.
Vui mừng đón đoàn công tác trở về an toàn, các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an thể hiện sự xúc động.
Và ghi nhận những nỗ lực cố gắng của tất cả thành viên đoàn công tác.
Mặc dù trong điều kiện khó khăn, khắc nghiệt, nguy hiểm, lần đầu tiên Việt Nam triển khai lực lượng tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Đối với thảm họa thiên tai, phối hợp cùng nhiều quốc gia khác trên thế giới.
Nhưng quá trình đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam thực hiện nhiệm vụ cứu hộ.
Và các hoạt động cứu trợ nhân đạo tại Thổ Nhĩ Kỳ đã có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Lại dấu ấn tình cảm tốt đẹp trong lòng bạn bè quốc tế.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ thì rõ ràng thể hiện cái tinh thần hiệp đồng chiến đấu. Tất cả 100 đồng chí đó rõ ràng là đại sứ nhân dân này, đại sứ thiện chí này, thậm chí họ là những hiệp sĩ trong lòng người dân Thổ Nhĩ Kỳ. Chúng ta đã vượt qua khó khăn, cứu được người dân nhưng vẫn đảm bảo được cái điều kiện tính mạng, sức khỏe của cán bộ chiến sĩ trong cái điều kiện hết sức ngặt nghèo như vậy. Tại lễ đón, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Cho các cán bộ chiến sĩ vì đã có thành tích xuất sắc trong thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn quốc tế tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Cán bộ chiến sĩ tham gia làm nhiệm vụ lần này đều là những sĩ quan, chiến sĩ tinh nhuệ.
Có trình độ chuyên môn, kinh nghiệm và đã trải qua nhiều lớp tập huấn.
Cứu hộ cứu nạn tại nước ngoài.
Trở về trong sự chào đón, tình cảm nồng ấm và sự mong đợi của đồng chí đồng đội.
Giây phút này thực sự xúc động.
Là vui, hạnh phúc và đặc biệt là rất là vinh dự.
Được lãnh đạo bộ và các cơ quan chức năng là đón tiếp rất là nồng nhiệt.
Bên cạnh đó thì trước khi đoàn về đây thì trên đường về thì cũng được nước bạn là đưa tiễn là rất là trang trọng.
Và họ là ghi nhận cái công lao, cái đóng góp của.
Đội cứu nạn hộ Việt Nam. Đó là một niềm là vinh dự rất là to lớn và tự hào của Việt Nam.
Thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ, đoàn công tác Bộ Công an đã phối hợp cứu được một người còn sống.
Đưa được 14 thi thể nạn nhân ra ngoài.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, Đoàn được ghi nhận đánh giá cao về tính chuyên nghiệp.
Sự tâm huyết với công việc và một bản lĩnh kiên cường.
Trước khi tiễn đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Nhân dân cả nước cùng dõi theo và đưa ra một mệnh lệnh từ trái tim.
Các đồng chí đi đủ và phải về đủ.
Và ngày hôm nay, 24 cán bộ chiến sĩ trong đoàn công tác đã trở về an toàn.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Góp phần lan tỏa và khẳng định hình ảnh của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Trong mắt bạn bè quốc tế, bản lĩnh, kiên cường, nhân văn và nhân ái.